Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Cần tập trung mọi nỗ lực bảo đảm cung cấp đủ điện với chất lượng đáp ứng nhu cầu phát triển, đồng thời tăng cường minh bạch giá điện.
Thủ tướng yêu cầu EVN chỉ nắm giữ các nhà máy điện lớn có ý nghĩa đặc biệt quan trọng về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Và các nhà máy điện liên quan đến phối hợp vận hành với các nhà máy điện này, lưới truyền tải và phân phối.
Còn lại cổ phần hóa khâu bán lẻ và dịch vụ. Đặc biệt EVN thực hiện công khai và minh bạch chi phí, giá thành, giá điện.
Kiên quyết phòng chống tham nhũng, nhất là trong thực hiện cổ phần hóa và đầu tư xây dựng, xây dựng văn hóa ngành điện.
Vì dân, phục vụ nhân dân. Thủ tướng cũng chỉ đạo tập đoàn này cần phải đẩy mạnh cải cách hành chính.
Cải tiến công tác kinh doanh điện năng và dịch vụ khách hàng, tiếp tục đẩy mạnh việc nâng cao tỷ lệ thanh toán tiền điện.
Qua ngân hàng để giảm dần việc tiếp xúc trực tiếp của nhân viên thu ngân với khách hàng sử dụng điện.
Tích cực thực hiện các biện pháp bảo vệ môi trường trong đầu tư xây dựng các công trình điện.
Tuyệt đối không để việc sản xuất điện ảnh hưởng đến môi trường xung quanh nhà máy.